Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc tuần làm việc đầu tiên.
Với rất nhiều vấn đề nóng được đặt lên bản nghị sự.
Qua những phiên thảo luận tại nghị trường, cử tri đã thấy tiếng nói nguyện vọng của mình.
Được gửi gắm tới Quốc hội, qua đó trông đợi vào những quyết sách đúng đắn.
Từ diễn đàn của cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát mạnh trên phạm vi toàn cầu.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều quốc gia trên thế giới.
Cử tri và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt.
Hiệu quả của Đảng, Nhà nước, vừa thực hiện phòng chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế và bảo đảm đời sống nhân dân.
Cử tri cũng rất tin tưởng và kỳ vọng vào việc dù trong bối cảnh dịch bệnh như vậy.
Chính phủ vẫn quyết định đặt ra mục tiêu tăng trưởng 6%. Mặc dù chịu tác động rất lớn của đại dịch Covid-19 nhưng chúng ta đã phòng chống.
Tế xã hội được cộng đồng thế giới đánh giá cao. Chúng tôi nghĩ rằng vẫn đà này sang năm 2021 nhất định đất nước ta sẽ có những đà bước phát triển tốt hơn. Trong tuần làm việc đầu tiên của Quốc hội.
Vấn đề mà các cử tri quan tâm nhiều nhất là chuyển đổi sang phương thức quản lý cư trú mới.
Trước khẳng định của Bộ trưởng Bộ Công an quyết tâm đưa luật cư trú sửa đổi.
Thi hành ngay từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Nếu được Quốc hội đồng ý, sẽ chấm dứt sự tồn tại của sổ hộ khẩu giấy.
Bên cạnh việc ủng hộ, cử tri lo ngại rằng từ nay đến ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Khó bảo đảm trong việc kết nối, khai thác, chia sẻ dữ liệu về lưu trú một cách đồng bộ.
Tôi nghĩ rằng là một sự thay đổi nào cũng cần phải có lộ trình.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng là nếu như Bộ Công an mà chúng ta tiến hành được.
Theo đúng cái thời hạn mà Bộ Công an dự kiến, đấy là điều tốt nhất.
Còn nếu không mà để cho chính xác, hợp lý và khoa học.
Chúng tôi nghĩ rằng cũng cần có một thời gian.
Nhất định để cập nhật các vấn đề về điện tử, về sổ hộ khẩu số.
Thời gian còn lại của năm 2020 không còn nhiều.
Khó khăn vẫn còn phía trước.
Song với những gì diễn ra tại nghị trường Quốc hội trong tuần qua.
Đã cho thấy khó khăn thế nào cũng có thể giải quyết nếu Đảng, Quốc hội.
Chính phủ và nhân dân cùng chung sức đồng lòng.